Là vụ việc vừa xảy ra vào chiều qua 25 tháng 3 tại thôn Con Đao Yốp, xã Đắc Long, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
Chỉ vì chặt quả đạn nhặt được trên dãy đã khiến đạn nổ làm hai người tử vong và ba người đang được cấp cứu.
Vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 3, ông A Tu cùng với con gái là Y Khung và con rể là A Nhi cùng chú tại thôn Kondapop.
Trong quá trình đi làm rẫy, phát hiện một quả đạn có chiều dài khoảng 30 cm.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, anh A Nhi lấy cây dựa đẽo chặt quả đạn.
Thời điểm này, ông A Tu, chị Y Khung và ba cháu nhỏ đang ngồi gần chỗ A Nhi Đẽo chặt đạn.
Quả đạn phát nổ đã khiến A Nhi tử vong tại chỗ, cháu A Phước được đưa đi cấp cứu và tử vong sau đó.
Những trường hợp bị thương sau vụ nổ được đi bệnh viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Hà phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức khám nghiệm tử thi.
Khám nghiệm hiện trường và đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc này.